Trong cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao chiều nay 16 tháng 7.
Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng đã thông báo về hoạt động đối ngoại của Việt Nam.
Trong thời gian tới và trả lời các câu hỏi của phóng viên Việt Nam và quốc tế về các vấn đề báo chí quan tâm.
Liên quan tới việc nối lại đường bay tới một số quốc gia và vùng lãnh thổ trong bối cảnh dịch COVID-19.
Tại Việt Nam đã bước đầu được kiểm soát. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ thì các bộ ngành của Việt Nam đang tích cực làm việc.
Với các cơ quan chức năng của nước ngoài về việc khôi phục hoạt động vận chuyển hàng không giữa Việt Nam và một số quốc gia.
Theo đó thì Bộ Ngoại giao đã thông báo tới một số cơ quan đại diện nước ngoài tại Việt Nam.
Về việc dự kiến nối lại đường bay tới Seoul, Hàn Quốc, Tokyo, Nhật Bản, Đài Loan, Quảng Châu, Trung Quốc.
Viên Chăn Lào, Phnom Penh Campuchia.
Từ giữa tháng 7 năm 2020, trên cơ sở đảm bảo tuân thủ các biện pháp phòng dịch với các điều kiện cụ thể.
Không để lây lan dịch bệnh trong cộng đồng, góp phần phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Bộ Giao thông Vận tải thì đang trao đổi với các cơ quan chức năng của các nước nói trên.
Để thống nhất các vấn đề kỹ thuật bay, tần suất và lộ trình cụ thể.
Trước mắt thì Việt Nam sẽ ưu tiên các đối tượng đang được phép nhập cảnh hiện nay.
Bao gồm trước tiên là công dân Việt Nam, người nước ngoài là các chuyên gia, nhà đầu tư.
Nhà quản lý doanh nghiệp, lao động tay nghề cao, người vào với mục đích ngoại giao và công vụ.
Cùng một số trường hợp đặc biệt khác.
Người nhập cảnh Việt Nam thì phải nghiêm túc tuân thủ các điều kiện về kiểm dịch y tế.
Và thực hiện cách ly phù hợp theo quy định về phòng chống dịch.